Còn ngay bây giờ, biên tập viên Minh Hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin nổi bật trong vòng 24 giờ qua.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sau gần 12 giờ đồng hồ truy tìm đối tượng gây ra vụ án giết người xảy ra vào đêm ngày 4 tháng.
Tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang. Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng.
Và di lý về cơ quan công an. Tại đây, bước đầu đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Khoảng 22 h ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang nhận được tin báo.
Tại khu vực tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là chị Dương Thị Trà My, sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Nạn nhân bị đối tượng Phạm Thị Hà cùng chú tại địa chỉ trên dùng dao chém nhiều nhát khiến chị My bị thương nặng.
Và tử vong trên đường đi cấp cứu. Gây án xong, Hà đã vứt hung khí lại hiện trường và bỏ trốn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Tân Yên và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tổ chức điều tra xác minh truy bắt đối tượng.
Sau 12 giờ đồng hồ truy tìm, đến trưa ngày 12 tháng 4, đơn vị chức năng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ thành công đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại một khu nhà hoang thuộc thị trấn Nhã Nam.
Bước đầu đấu tranh, đối tượng Hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân giữa Hà với nạn nhân nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ.
Và nung nấu ý định giết người.
Để thực hiện hành vi, trước đó khoảng một tuần, đối tượng đã mua 4 gói thuốc diệt chuột và chuẩn bị sẵn một con dao mang theo người.
Đến tối ngày 11 tháng 4, khi gặp chị My tại ngõ gần nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến chị tử vong.

Mà nảy sinh ý định giết My thì chuẩn bị công cụ dao giết.

Em cầm cái con dao thì em đi, em không định giết đâu nhưng mà cái mi nó.
Tối hôm qua là chuẩn bị dao trước mang đi sẵn hay là?
Em để trong người chẳng.
700 người cái gì?
Lúc đấy đi đâu mà gặp mình ở đấy.
Em đi về ngõ thì đúng lúc gặp ở đấy.
Thế tại sao lúc nào cũng mang dao trong người?
Không, lúc đấy em định là có chưa ý định ra. Ra.
Là cửa hàng của My ấy gì?
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn ra cánh đồng gần nhà và uống thuốc diệt chuột chuẩn bị từ trước để tự tử nhưng không thành.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Với tội danh giết người và cướp tài sản, bị cáo Lê Lâm Trường, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã phải nhận bản án tử hình.
Điều đáng nói, nạn nhân chính là chị gái ruột của hung thủ.
Theo cáo trạng vào tối ngày 7 tháng 3 năm 2021, vợ chồng ông Lê Văn Được và bà Nguyễn Thị Tuyết Nga, trú tại xã Tân Phú, huyện Châu Thành đi vắng.
Nên nhờ con gái là Lê Thị Kim An sinh năm 1986 đến ngủ trông coi nhà cùng với em trai là Lê Lâm Trường.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, thấy mọi người xung quanh đã ngủ, Trường lấy cây sắt giấu sau lưng, đi vào phòng của An và dùng thanh sắt đập trúng vùng đầu và mặt của An nhiều nhát khiến nạn nhân bất tỉnh.
Trường vào phòng của ông Được dùng máy cắt sắt phá khóa tủ lấy 100 triệu đồng và 30 chỉ vàng của vợ chồng ông Được rồi rời khỏi hiện trường.
Sau khi Trường bỏ đi, Lê Thị Kim An đã thức giấc nên gọi điện thoại cho cha.
Để biết sự việc, đến đưa An đi cấp cứu nhưng An đã tử vong ngay sau đó.
Vào ngày 12 tháng 3 năm 2021, Trường bị khởi tố điều tra.
Đến ngày 13 tháng 4 năm 2021, Trực bị bắt truy nã khi đang lẩn trốn tại thành phố Đà Nẵng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Lâm Trường tử hình về tội giết người, 12 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt đối với Trường là tử hình.

Thưa quý vị, là cửa ngõ của khu vực Trung du miền núi với đồng bằng Bắc Bộ.
Tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên vẫn có chiều hướng phức tạp.
Các đối tượng có nhiều thủ đoạn tinh vi như thường xuyên thay đổi phương thức giao dịch.
Cách liên lạc không theo quy luật và sử dụng công nghệ cao, tự tạo vỏ bọc thông qua các hoạt động công khai.
Để vượt qua thách thức, giành thế chủ động trong cuộc chiến dài hơi với cái chết trắng.
Là cả một hành trình đầy gian nan vất vả của các cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Thái Nguyên.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19, tội phạm về ma túy cũng liên tục thay đổi phương thức hoạt động.
Mua bán giao nhận ma túy.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa triệt phá một đường dây.
Thu giữ 20 bánh heroin các đối tượng giấu trong bao tải đựng ngô.
Vận chuyển trên xe khách từ Sơn La về Thái Nguyên tiêu thụ.
Nhưng để phá được đường dây này là một quá trình nắm tình hình, thu thập thông tin hết sức vất vả.
Các đối tượng này có nhiều đối tượng hoạt động khép kín, đối tượng hoạt động liên địa bàn.
Địa bàn rộng nên là chúng tôi ngày đêm là cũng đã phải là trinh sát và nắm tình hình địa bàn.
Nắm hoạt động của đối tượng trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Cái thứ hai nữa là đối tượng khi mà để mà giao dịch mua bán trái phép chất ma túy thì cái đối tượng.
Thường là những đối tượng chủ hàng không ra mặt, chỉ đàn em tay sai để đi giao dịch nên là rất khó khăn trong việc xác định được đối tượng.
Cái tiếp theo nữa, cái khó khăn là chúng sử dụng các cái biện pháp như công nghệ như Zalo, Facebook để liên lạc trao đổi.
Nên là rất khó khăn trong việc nắm bắt tình hình.
Tính từ lúc xác lập chuyên án đến lúc phá được án thì chúng tôi cũng theo dõi một khoảng thời gian rất lâu.
Gần một năm.
Bên cạnh đó, sự nguy hiểm của các đối tượng tội phạm liên quan đến ma túy cũng được thể hiện ngay trên số liệu thống kê.
Năm 2021 của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh có 44 vụ án với 58 đối tượng phạm tội nghiêm trọng đến đặc biệt nghiêm trọng.
Thu giữ 11 khẩu súng và 84 viên đạn các loại cùng nhiều tăng vật liên quan.
Chính vì vậy, cán bộ chiến sĩ phải thực sự bản lĩnh, mưu trí và dũng cảm.
Mỗi chuyên đề khi xác lập đều phải được tính toán thật tỉ mỉ, thận trọng phương án tác chiến.
Sử dụng các trinh sát dày dặn kinh nghiệm và sự phối hợp chặt chẽ của nhiều lực lượng để đảm bảo thành công.
Là người gắn bó với lực lượng từ những ngày đầu thành lập, Thượng tá Phạm Ngọc Thanh, trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh.
Thấu hiểu những vất vả, hiểm nguy khi đối đầu với loại tội phạm này.
Các đối tượng ma túy này thì khi bị bắt, phát hiện, bắt giữ.
Thì chúng chống trả một cách rất quyết liệt.
Từ đó chúng tôi phải làm tốt cái tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Học tập 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Chỉ đạo cán bộ chiến sĩ đoàn kết tập trung vào tình hình địa bàn của từng đối tượng.
Phân công từng cán bộ trên từng địa bàn rà soát.
Sau đó chúng tôi lên kế hoạch để đấu tranh với tội phạm ma túy.
Ngày càng xuất hiện nhiều hơn các dạng ma túy mới.
Tội phạm phần lớn còn trẻ tuổi, sử dụng công nghệ cao hoặc thông qua mạng xã hội.
Để trao đổi thông tin mua bán càng gây nhiều khó khăn cho công tác đấu tranh.
Nhưng càng gian nan, người lính ma túy càng quyết tâm đấu tranh triệt xóa đến cùng.
Không khoan nhượng bất kỳ đối tượng nào.
Hôm nay, Hội đồng Tiền lương Quốc gia họp phiên thứ hai thống nhất đề xuất.
Mức tăng lương tối thiểu vùng 6% từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 để trình Thủ tướng Chính phủ.
Qua 2 năm không tăng lương tối thiểu vùng, đời sống thu nhập của một bộ phận người lao động.
Đang rất khó khăn. Hội đồng Tiền lương Quốc gia thống nhất và đã tiến hành thảo luận, thương lượng.
Để tăng lương tối thiểu vùng cho người lao động ở doanh nghiệp.
Sau một buổi sáng thảo luận với nhiều ý kiến và phương án khác nhau.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã quyết định chọn phương án thống nhất tăng lương tối thiểu vùng 6.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022. Cụ thể, vùng 1 tăng 260.000 đồng.
Vùng 2 tăng 240.000 đồng, vùng 3 tăng 210.000 đồng và vùng 4 tăng 180.000 đồng.
Tiếp theo chương trình sẽ là các tin tức đáng chú ý khác được cập nhật.
từ trường quay phía nam trong nhịp sóng hai mươi bốn trên bảy
Trong ngày hôm nay 12 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đối với các phòng nghiệp vụ đang phối hợp với công an quận 12.
Lấy lời khai điều tra hành vi giết người của đối tượng Đinh Tiến Trí.
Sinh năm 1971, ngụ phường Thạnh Lộc, quận 12, tp Hcm.
Đinh Tiến Trí được xác định là người đã dùng tua vít đâm chết anh Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1986, quê Vĩnh Phúc, tại bến xe ngã tư ga, phường Thạnh Lộc, quận 12.
Trước đó chiều ngày 10 tháng 4, anh Nguyễn Tiến Dũng ngồi uống nước với một người bạn.
Trong bến xe ngã tư ga thì Đỉnh chạy xe vào nói chuyện với anh Dũng.
Hai bên nói chuyện qua lại thì nảy sinh mâu thuẫn, cự cãi và xô xát.
Trí cho rằng anh Dũng đã đánh mình trước nên tức giận đánh trả.
Sau đó được người xung quanh can ngăn, Trí lên xe bỏ đi.
Tuy nhiên Trí nghe thấy tiếng chửi bới mình nên tức giận dừng xe lại.
Lấy tu vít trong người tấn công vào vùng đầu khiến Dũng gục tại chỗ.
Tuy được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Gây án xong Định lấy xe máy tổ thoát về Tiền Giang.
Thì bị đội cảnh sát hình sự công an quận 12 bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Trí khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết nạn nhân từng là chủ xe khách chạy tuyến Vĩnh Phúc bến xe ngã tư ga.
Nhưng khoảng 6 tháng qua đã nghỉ không chạy xe khách.
Và đang dự tính chuyển sang chạy xe tải chở hàng hóa.
Lợi có mặt ở bến xe ngã tư ga là nạn nhân đi chung với người bạn.
Để làm quen với công việc mới thì xảy ra vụ việc.
Về phía đối tượng Đinh Tiến Trí, được biết đối tượng này ra tù từ năm 2000.
Thưa quý vị, trong xã hội hiện đại với công việc bận rộn.
Thì có người giúp việc sống chung là một giải pháp tối ưu.
Để đảm bảo việc nội trợ trong gia đình và dần trở thành một thành viên thân thiết.
Tuy nhiên, điều này cũng luôn tiềm ẩn nguy cơ rủi ro cho gia đình của chủ hộ.
Mới đây tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ án dàn cảnh cướp tài sản.
Mà chủ mưu lại chính là người giúp việc thân cận.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ đối tượng Lê Thị Hồng, 35 tuổi.
Lê Thị Dư 72 tuổi, Nguyễn Quốc Thái 27 tuổi, Lê Hoàng Khanh 42 tuổi.
Bùi Thị Thảo, 26 tuổi, là vợ của Khanh và Trần Minh Trung, 37 tuổi.
Để điều tra hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng này đã thực hiện hành vi cướp tài sản của một gia đình.
Nằm trong hẻm 320 đường Trần Bình Trọng.
Phường 4 quận 5.
Trong nhóm này đáng chú ý nhất là đối tượng Lê Thị Dư.
Người này đã có tới 30 năm làm giúp việc và sinh sống chung nhà với gia chủ.
Thế nên khi bị bắt, gia đình bị hại cũng không ai ngờ.
Dư lại là đối tượng chủ mưu trong vụ dàn cảnh bị cướp vào nhà khống chế.
Cướp đi 1,7 tỷ đồng và 49.000 đô la Mỹ.
Các thành viên tham gia vụ cướp đều là những người thân của bà Dư.
Với tất cả các dấu hiệu nghi vấn ban đầu thì chúng tôi xác định ngay là.
Cái nghi vấn nhất là cái này là có.
Sự câu kết từ người giúp việc.
Tại với tất cả những cái hành vi diễn biến đều có camera của gia đình gây lại.
Thì chúng tôi cũng đánh giá ban đầu và tiến hành cắt mũi.
Truy xét, rà soát các mối quan hệ của những người giúp việc này.
Cũng như là bằng các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Thì trong vòng 2 tiếng chúng tôi đã áp sát và tiến hành kiểm tra.
Căn phòng trọ tại quận Bình Tân.
Và khi chúng tôi ập vào kiểm tra thì là các đối tượng này.
Mang hai cái bao tiền vừa cướp được để tẩu tán nhưng mà đã.
Bị lực lượng trinh sát kịp thời khống chế bắt giữ.
Và nhanh chóng đấu tranh thì các đối tượng thừa nhận hành vi của mình.
Qua quá trình sinh sống thì thấy anh chị chủ nhà này là kinh doanh vàng bạc.
Rất có nhiều tài sản mà để trong cái ngăn phòng này.
Trong quá trình đó, người giúp việc này thì cũng có rất là nhiều cái khoản nợ bên ngoài.
Và qua thông tin tụi tôi nắm thì cũng có chơi cờ bạc.
Thành ra là trong quá trình là túng quẫn nên đã suy nghĩ ra cái việc là.
Dàn cảnh lên cái việc cướp này.
Ngoài vụ án trên, trong những năm gần đây, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố.
Cũng đã nhận được nhiều đơn tố giác những vụ án trộm cắp tài sản.
Và phá nhiều vụ án khác liên quan đến người làm thuê, người giúp việc.
Ở lại chung với gia đình, thậm chí còn có vụ thảm sát thương tâm.
Điển hình như vụ người làm thuê thảm sát 5 người trong gia đình ở quận Bình Tân.
dịp cận tết năm hai nghìn mười chín
Để tránh được những nguy cơ trên, Thiếu tá Phạm Ngọc Tuấn Dũng đưa ra những cảnh báo.
Chúng ta không đánh đồng hết tất cả những người giúp việc nhà trong các gia đình hiện nay.
Nhưng phòng cảnh sát hình sự công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng có một số cái cảnh báo đến người dân.
Khi chúng ta tuyển chọn nhận những người giúp việc nhà.
Vào để phụ giúp những công việc nhà cho gia đình chúng ta.
Thì điều đầu tiên là chúng ta phải kiểm tra thật kỹ các giấy tờ tùy thân.
Từ căn cước kể cả hộ khẩu hay những cái giấy tờ khác.
Song song đó, chúng ta cũng phải thông qua những cái người mà giới thiệu.
Những người giúp việc này hoặc những cái trung tâm giới thiệu.
Để chúng ta tìm hiểu thêm về cái hoàn cảnh gia đình của cái người sẽ là giúp việc nhà cho chúng ta.
Không chỉ là bản thân người giúp việc mà kể cả các mối quan hệ trong gia đình họ.
Chúng ta phải kiểm tra xem họ, bản thân họ cũng như gia đình họ có phải là cờ bạc hay không.
Hay là có nhiều vấn đề về nợ nần.
Ngoài ra, các chủ hộ gia đình, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cần thường xuyên nắm bắt tâm tư người làm thuê để biết được các vấn đề về tiền của họ.
Nhất là không nên để tiền bạc tư trang hay tài sản có giá trị trong nhà.
Để tránh việc người làm người giúp việc biết mà phát sinh lòng tham.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngắm thành phố Hồ Chí Minh từ trên cao bằng phương tiện máy bay trực thăng.
Là sản phẩm du lịch mới mà ngành du lịch thành phố đang triển khai xây dựng.
Để thu hút khách du lịch đón đầu thị trường khách quốc tế khi mở cửa trở lại.
Trong sáng nay, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị liên quan.
Đã tham gia khảo sát sản phẩm du lịch này.
Sản phẩm do Sở Du lịch thành phố chủ trì phối hợp cùng Bệnh viện Quân y 175.
Công ty trực thăng miền Nam và các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn tp hcm xây dựng.
Trong đó, Sở Du lịch thành phố giữ vai trò kết nối các doanh nghiệp du lịch hàng đầu trong nước.
Để xây dựng sản phẩm tour tuyến phù hợp với các đối tượng khách.
Từ các thị trường và tổ chức truyền thông quảng bá sản phẩm.
Bệnh viện Quân y 175 bố trí sân đổ trực thăng an toàn y tế cho hành khách.
Trên các chuyến bay, dịch vụ bay cấp cứu trực thăng.
Nhiệm vụ của nó có mấy vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là trước hết là vẫn phải là cái công tác cấp cứu, điều trị.
Thứ hai là kết hợp với lại du lịch y tế.
Và cái thứ ba nữa là đáp ứng một cái nhu cầu về du lịch trong cái việc phát triển kinh tế.
Và đặc biệt là phục hồi kinh tế du lịch của thành phố trong thời gian qua.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố, việc đưa du khách đi ngắm cảnh từ trên cao.
Là dịch vụ đã được nhiều quốc gia thực hiện.
Tại Việt Nam, các chuyến bay từ Hà Nội đến Hạ Long, Ninh Bình đã được khai thác từ lâu.
Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương lân cận có nhiều tiềm năng khai thác dịch vụ này.
Nhưng đến nay mới bắt đầu khảo sát thực hiện.
Tuy nhiên, thành phố sẽ đi tắt đón đầu để đưa dịch vụ phát triển nhanh.
Phục vụ nhu cầu đa dạng của du khách trong nước và quốc tế.
Dự kiến, ngắm thành phố Hồ Chí Minh từ trên cao sẽ chia thành các chặng bay tầm ngắm và tầm trung.
Tầm ngắn, thời gian bay từ 30 đến 45 phút, gồm hai lộ trình bay.
Bay ngắm trung tâm tp hcm và bay ngắm trung tâm tp hcm Cần Giờ.
Tầm trung, thời gian bay khoảng 60 phút với lộ trình bay kết nối tp hcm và Long An theo tuyến.
Trung tâm tp hcm, khu du lịch cánh đồng bất tận Long An.
Hoặc Cần Giờ, tp hcm, khu du lịch Cánh Đồng Bất Tận.
Điểm nhấn của cái chương trình bay này là ngắm trung tâm thành phố Hồ Chí Minh với những kiến trúc hiện đại.
Cùng với những kiến trúc cổ kính gắn liền với lại lịch sử hình thành và phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó thì Cần Giờ thành phố Hồ Chí Minh là một cái điểm nhấn rất là riêng có.
Và trên tuyến đường bay trực thăng này thì chúng tôi cũng sẽ phát triển tiếp.
Để Cần Giờ trở thành một cái điểm nhấn.
Từ trên cao và du khách sẽ rất là hài lòng khi được tiếp cận và được phục vụ bằng cái sản phẩm du lịch mới này.
Theo kế hoạch, tour ngắm tp hcm từ trên cao sẽ đưa vào khai thác.
Nhân kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Và ngay sau khi thành phố phát động chương trình Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn.
Welcome to Ho Chi Minh City, đáp ứng nhu cầu của khách du lịch.
Trong đó có đối tượng khách cao cấp và khách du lịch kết hợp hội nghị.
Sứ mệnh của khu nông nghiệp công nghệ cao tp hcm không chỉ giới hạn.
Trong việc thúc đẩy nông nghiệp công nghệ cao của thành phố Hồ Chí Minh.
Mà còn đóng vai trò dẫn dắt quá trình chuyển đổi nông nghiệp của miền Đông và miền Tây Nam Bộ.
Theo hướng chất lượng, giá trị, thân thiện môi trường.
Đây là khẳng định của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc.
Với Ban quản lý khu nông nghiệp công nghệ cao tp hcm vào sáng nay 12 tháng
Theo Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, dù nông nghiệp ở tp hcm chỉ chiếm tỷ lệ rất thấp.
Trong GDP của thành phố, nhưng ở một tầm xa hơn, khu nông nghiệp công nghệ cao tp hcm.
Là một trong 10 khu nông nghiệp công nghệ cao của cả nước mang tính dẫn đầu.
Vì thế, sứ mệnh của khu nông nghiệp công nghệ cao tp hcm.
Cần rõ nét với các hoạt động cụ thể hơn.
Trong đó, Thành ủy, Ủy ban Nhân dân Tp hcm và Ban quản lý khu nông nghiệp công nghệ cao.
Tp hcm cần chủ động hơn trong việc huy động mọi nguồn lực.
Trong đó chú trọng nguồn xã hội hóa để phát triển nông nghiệp thành phố theo hướng hiện đại.
Nghiên cứu hình thành các mô hình nông nghiệp công nghệ cao bằng cơ chế hấp dẫn.
Thu hút mọi thành phần tham gia.
Đồng thời, cần tiếp tục tăng cường cơ sở vật chất để phát triển khu nông nghiệp công nghệ cao.
Hình thành khu nông nghiệp công nghệ cao đa chức năng, phát triển du lịch nông nghiệp công nghệ cao.
Nhân rộng mô hình nông nghiệp công nghệ cao ở huyện Cần Giờ, Bình Chánh trong thời gian tới.
Đặc biệt, Chủ tịch nước nhấn mạnh tới việc nhân rộng các nghiên cứu nông nghiệp công nghệ cao.
Đưa các nghiên cứu này vào ứng dụng phổ cập, tạo hiệu quả trong thực tế.
Chủ tịch nước tán đồng với định hướng đến năm 2030, khu nông nghiệp công nghệ cao tp hcm.
Là nơi dẫn dắt cho nông nghiệp của tp hcm và khu vực phát triển theo hướng hiện đại.
trong sáng nay mười hai tháng bốn công an tỉnh hồ chí minh
Tỉnh Đồng Nai tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thăng cấp hàm vượt bậc.
Thư khen của Bí thư Tỉnh ủy và bằng khen đột xuất của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Với đại úy Thái Ngô Hiếu, cán bộ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom.
thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đây là phần thưởng xứng đáng cho hành động dũng cảm, cứu sống nhiều người đuối nước của đồng chí Hiếu.
Tại biển Bà Rịa Vũng Tàu dịp nghỉ lễ vừa qua.
Xúc động, tự hào là cảm xúc của Thái Ngô Hiếu.
Trong buổi lễ được công an tỉnh tổ chức trang trọng sáng nay, một ngày sau khi sự việc xảy ra.
Đồng chí Hiếu được Bộ trưởng Bộ Công an ký quyết định thăng cấp vượt bậc.
Từ trung úy lên đại úy, được nhận nhiều bằng khen, giấy khen của các ban ngành đoàn thể.
Dẫu vậy, đó là những điều Hiếu chẳng mảy may mong chờ hay nghĩ tới khi quyết định lao ra dòng nước dữ cứu người.
Thực ra là.
Là không có khi mình cứu nạn cứu hộ con người ấy, mình chưa bao giờ mình nghĩ đến là để được những cái thành tích đổi lại như những cái như thế này.
Vì là từ trước giờ bản thân tôi là đã làm rất là nhiều vụ cứu nạn cứu hộ, có thể là nguy hiểm hơn những vụ như thế này.
Chứ không phải là bây giờ tôi mới là lần đầu tiên làm cứu nạn cứu hộ.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, chị Nguyễn Minh Trâm, đại diện cho gia đình nạn nhân được đại úy Thái Ngô Hiếu cứu sống.
Cũng đã có mặt từ sớm dự lễ công bố quyết định khen thưởng.
Cảm phục biết ơn.
Có lẽ là không đủ để nói lên cảm xúc của chị, cũng như những người nhà nạn nhân may mắn được cứu trong tai nạn vừa rồi.
Em xin thay mặt cho gia đình của các bạn gặp nạn.
Thì xin gửi lời tri ân và biết ơn đến anh Thái Ngô Hiếu đã có hành động dũng cảm quên thân mình để mà cứu các bé.
Tại vì chỉ cần sơ sẩy một vài phút nữa thôi thì có thể là các bé.
Sẽ không qua khỏi.
Em nghĩ đây là một cái cú sốc đầu đời và cũng là một cái bài học lớn cho các bạn.
Thì hy vọng là các bạn sẽ ghi lòng tạc dạ cái tấm lòng của anh Hiếu dành cho các bạn.
Là một cái ân nhân lớn trong cuộc đời của các bạn.
Thì sau này khi mà trong cái đường đời các bạn gặp một cái tình huống tương tự như vậy.
Thì các bạn cũng hết sức là quả cảm theo cái tấm gương của ân nhân của mình để mà giúp đỡ cho những người khác.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định khen thưởng.
Cho đồng chí Thái Ngô Hiếu, lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai.
Cho rằng đây không chỉ là niềm vinh quang đối với cá nhân đồng chí Hiếu.
Mà còn là vinh dự tự hào đối với toàn lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Là kết quả của quá trình rèn cán, luyện quân mà công an tỉnh kiên trì nỗ lực thực hiện trong thời gian qua.
Đây cũng là một cái việc làm rất là bình thường.
Rất là hàng ngày của lực lượng công an nhân dân đối với công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Cho nhân dân.
Làm được như vậy thì theo tôi nghĩ đây nó có xuất phát.
Trước hết là phải xuất phát từ lòng dũng cảm.
Yêu thương đồng bào và yêu thương nhân dân của mình.
Nhưng một cái vế rất quan trọng.
Nếu muốn thực hiện được những việc làm như vậy thì đồng chí và là người chiến sĩ công an.
Phải có một cái sức khỏe, có một cái nghị lực.
Rồi có một cái bản lĩnh.

Như là có các kỹ năng.
Xử lý các tình huống thật chính xác, thật hiệu quả.
Hành động của Thái Ngô Hiếu là chủ đề được bàn tán sôi nổi trên mạng xã hội những ngày này.
Là tấm gương được nhiều người nhắc đến với sự thán phục.
Thế nhưng với Hiếu, cuộc sống sau ngày hôm nay vẫn vậy.
Dẫu có hay không những lời ghi nhận tán thưởng.
Anh và đồng đội vẫn cố gắng hết mình với công việc của mình.
Vẫn sẵn sàng chấp nhận vất vả hiểm nguy vì an toàn tính mạng của người dân.
Vì nhân dân mà phục vụ.